Đoàn công tác của Bộ Chính trị do đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương làm trưởng đoàn, làm việc với Ban Thường vụ Thành ủy Cần Thơ.
Kiểm tra công tác lãnh đạo chỉ đạo và thực hiện nghị quyết số 26 gắn với nghị quyết số 18 của Bộ Chính trị.
Tại buổi làm việc, đoàn kiểm tra đã thông qua dự thảo báo cáo kết quả kiểm tra hai nghị quyết nêu trên.
Đồng thời trao đổi, thảo luận để hoàn chỉnh báo cáo.
Trước đó, đoàn kiểm tra của Bộ Chính trị đã kiểm tra ở quận ủy Ninh Kiều, quận ủy Ô Môn, quận ủy Cái Răng.
Huyện ủy Phong Điền, huyện ủy Cờ Đỏ, Đảng ủy Công an thành phố Cần Thơ và Đảng ủy Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố Cần Thơ.